Tiện ích của đề án 06 đối với đồng bào vùng cao biên giới tỉnh Quảng Nam.
Thưa quý vị, sáng nay tại Học viện An ninh Nhân dân, Công an Đồng Hương Hưng Yên tại Hà Nội tổ chức họp mặt kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2023 và 18 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tháng 8 năm 2005, 19 tháng 8 năm 2023.
Tới dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm đã ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao hoạt động và những đóng góp của Công an Đồng Hương Hưng Yên tại Hà Nội trong thời gian qua.
Đồng thời bày tỏ mong muốn các hội viên tiếp tục cố gắng, nêu cao tinh thần đoàn kết, trách nhiệm, tổ chức nhiều hơn nữa các hoạt động thiết thực có ý nghĩa.
Xây dựng hội ngày càng phát triển, đóng góp tích cực cho công tác đảm bảo an ninh trật tự và công cuộc phát triển kinh tế xã hội của đất nước nói chung, tỉnh Hưng Yên nói riêng.
Nhân dịp này, đồng chí Nguyễn Hữu Nghĩa, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Hưng Yên đã báo cáo khái quát tình hình phát triển kinh tế xã hội của tỉnh trong thời gian qua.
Và mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm giúp đỡ nhiều hơn nữa của các bộ ngành trung ương, của Công an đồng hương Hưng Yên tại Hà Nội trong thời gian tiếp theo.
Và mong muốn các thành viên của hội luôn đoàn kết, hoạt động hiệu quả, tạo cầu nối gắn kết những người con quê hương Hưng Yên, phát huy truyền thống vẻ vang của lực lượng công an nhân dân.
Tích cực đóng góp xây dựng quê hương đất nước ngày càng văn minh, giàu đẹp.
Tiếp theo là phần điểm lại các hoạt động nổi bật của lãnh đạo Bộ Công an trong tuần qua.
Tuần qua, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Nguyên về công tác phối hợp lãnh đạo.
Chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế văn hóa xã hội trên địa bàn tỉnh.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị Ban Thường vụ Tỉnh ủy Thái Nguyên quan tâm triển khai có hiệu quả.
Trọng tâm là triển khai nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và đề án xây dựng lực lượng công an tỉnh Thái Nguyên.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Gắn với cải cách thủ tục hành chính và công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Việc phối hợp chặt chẽ giữa hai đơn vị đảm bảo hiệu quả tiến độ triển khai các dự án.
Góp phần đảm bảo tuyệt đối an ninh trật tự và có ý nghĩa đặc biệt quan trọng.
Trong phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn thủ đô.
Đây là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Trong buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Liên quan tới nội dung quy hoạch, triển khai các dự án trọng điểm của Bộ Công an trên địa bàn Hà Nội.
Qua đó triển khai hiệu quả nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Kết luận tại buổi làm việc liên quan đến lĩnh vực tài nguyên môi trường.
Giữa Bộ Công an và Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định.
Những nội dung đề xuất giữa hai đơn vị đang được các đơn vị chức năng của hai bộ.
Thực hiện với tiến độ nhanh, hiệu quả.
Nhấn mạnh vai trò đặc biệt quan trọng của tài nguyên môi trường.
Đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự, an ninh quốc phòng, phát triển kinh tế xã hội.
Vì vậy, công tác phối hợp giải quyết những nội dung liên quan đến trách nhiệm quyền hạn.
Được hai bộ ngày càng thực hiện hiệu quả.
Khẩn trương hoàn thiện hai dự án luật trật tự an toàn giao thông đường bộ và luật đường bộ.
Là nội dung được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại buổi làm việc giữa Bộ Công an và Bộ Giao thông Vận tải.
Đánh giá cao sự phối hợp chặt chẽ của các đơn vị chức năng thuộc hai bộ.
Trong tiếp thu, chỉnh lý nhằm hoàn thiện hai dự thảo luật thời gian qua.
Trên cơ sở đó, tiếp tục ra soát kỹ nội dung nhằm đảm bảo tính thống nhất.
Không trồng chéo của hai dự thảo luật.
và mang lại hiệu quả cao trong thực tiễn.
Tuần qua, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng ba tặng Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm 5 năm ngày thành lập.
Thứ trưởng cũng đề nghị Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Tiếp tục tham mưu, phát huy vai trò quản lý nhà nước.
Và đề xuất hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật.
Về hoạt động báo chí, xuất bản, điện ảnh trong công an nhân dân.
Chú trọng công tác đào tạo, bồi dưỡng và không ngừng củng cố.
Phát triển đội ngũ phóng viên, biên tập viên, cộng tác viên.
Tiếp tục đổi mới phương thức truyền thông.
Tại buổi gặp mặt các cháu là con thương binh liệt sĩ trong công an nhân dân.
Sang tham quan tại Mông Cổ.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã ân cần dặn dò.
Các cháu cần tích cực tham gia vào các hoạt động chung của đoàn.
Và chấp hành pháp luật của nước sở tại và nội quy quy định.
Đảm bảo hoàn thành tốt chương trình kế hoạch và tuyệt đối an toàn trong suốt hành trình.
Đây là hoạt động nằm trong chuỗi các hoạt động kỷ niệm 76 năm.
Ngày Thương binh Liệt sĩ của Bộ Công an.
Lực lượng an ninh điều tra cần quán triệt những vấn đề có tính nguyên tắc.
Trong hoạt động điều tra xử lý tội phạm.
Thượng tôn pháp luật, không làm oan người vô tội, không bỏ lọt tội phạm.
Đây là một trong những yêu cầu được Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thủ trưởng Cơ quan An ninh Điều tra nhấn mạnh.
Tại hội nghị công tác an ninh điều tra.
Thứ trưởng cũng yêu cầu tăng cường phối hợp chặt chẽ với các lực lượng chức năng liên quan.
Từ trung ương đến địa phương, kịp thời phát hiện, giải quyết những khó khăn vướng mắc trong điều tra.
Truy tố xét xử các vụ án, góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả của hoạt động tố tụng hình sự.
Phát biểu tại hội nghị tổng kết 10 năm công tác lấy lời khai.
Hỏi cung bị can của lực lượng cảnh sát điều tra.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng, Thủ trưởng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an nhấn mạnh.
Để nâng cao hiệu quả công tác lấy lời khai, hỏi cung bị can trong thời gian tới.
Trước tiên phải nhận diện rõ tội phạm, từ đó có các nhận thức, giải pháp phù hợp.
Nếu không nhận diện rõ sẽ định hướng điều tra sai lệch, không hiệu quả.
Sau mỗi vụ án cần có công tác tổng kết để rút ra kinh nghiệm.
Đặc biệt quan tâm lĩnh vực tội phạm công nghệ cao trên không gian mạng.
Thưa quý vị, thực hiện đề án phát triển dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn 2030, gọi tắt là đề án 06.
Ngày 21 tháng 6 vừa qua, Công an huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức ra mắt.
Mô hình khám chữa bệnh và thực hiện thông báo lưu trú bằng thẻ căn cước công dân.
Qua ứng dụng VNeID và trang bị đầu độc thẻ căn cước công dân.
Sau thời gian hoạt động, đến nay, hai mô hình bước đầu đã mang lại nhiều tiện ích.
Góp phần tháo gỡ khó khăn của người dân, tiết kiệm thời gian, chi phí, công sức đi lại.
Anh Ria Sư, xã Gari, huyện Tây Giang, do tai nạn trong lúc sửa sang nhà.
Anh bị thương ở mũi, phải đến trung tâm y tế huyện Tây Giang để khám chữa bệnh.
Chỉ mất vài phút bằng thẻ căn cước công dân tích hợp bảo hiểm y tế.
Quét qua đầu đọc thẻ căn cước công dân, các trường thông tin liên quan đến anh Sư đã được tự động điền.
Đăng ký khám chữa bệnh được hoàn thành nhanh chóng, thuận lợi.
Ngoài trung tâm y tế huyện, phòng khám đa khoa quân dân y xã A San cách trung tâm huyện gần 50 km.
Cũng triển khai mô hình điểm sử dụng thẻ căn cước công dân gắn chip tích hợp bảo hiểm y tế.
Trong khám chữa bệnh, trang bị đầu đọc thẻ phục vụ công dân khám chữa bệnh bằng thẻ căn cước công dân gắn chip.
Hoặc ứng dụng VNeID, tạo nhiều thuận lợi cho bà con, đồng bào ở các xã biên giới xa trung tâm huyện.
Từ khi hoạt động từ ngày 21 tháng 6 đến nay, đã có gần 700 trường hợp công dân khám chữa bệnh nội trú.
Nhanh chóng được thông báo lưu trú và đăng ký khám chữa bệnh thông qua mô hình này.
Sau hơn một tháng triển khai cái đề án 06 trong cái lĩnh vực y tế.
Cho đến nay, phần lớn người dân ở trung tâm của huyện Tây Giang là đã được tích hợp cái thẻ bảo hiểm y tế vào căn cước công dân.
Theo cái tiện ích này thì người dân có những cái rất là nhiều cái thuận lợi trong cái việc đi khám chữa bệnh.
Đặc biệt là cái việc mà bảo quản thẻ bảo hiểm y tế nó không còn khó khăn như trước đây.
Nó cũng hạn chế được cái việc hư hỏng, mất mát.
Nhờ chúng tôi ứng dụng cái việc tích hợp cái VNeID vào trong cái việc khám chữa bệnh.
Thì cái việc thời gian khám chữa bệnh của người dân cũng đã được rút ngắn lại.
Các thủ tục hành chính trong cái lĩnh vực khám chữa bệnh đã được rút ngắn đáng kể.
Người dân không còn phải chờ đợi lâu.
Thao tác của các nhân viên y tế cũng nhẹ nhàng hơn.
Huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam với những khu rừng nguyên sinh, xanh mát, cảnh quan thiên nhiên tươi đẹp.
Lưu giữ nhiều nét văn hóa truyền thống đặc sắc của dân tộc Cơ Tu.
Với các phong tục tập quán, lễ hội, trang phục, nhạc cụ.
Tạo nên những sức hút đối với du khách trong và ngoài nước khi ghé thăm.
Công an huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam cũng đã triển khai mô hình.
Điểm thực hiện thông báo lưu trú qua ứng dụng VNeID.
Trang bị đầu đọc thẻ căn cước công dân gắn chip.
Tạo nhiều thuận lợi cho các cơ sở cho thuê lưu trú trên địa bàn.
Sau một thời gian triển khai dịch vụ thông báo lưu trú bằng thẻ căn cước công dân trực tuyến.
Thì bản thân tôi thấy việc này rất là thuận tiện và mang lại nhiều lợi ích.
Thứ nhất, nó là thao tác dễ dàng.
Thứ hai đó là độ chính xác cao.
Và thứ ba đó là rút ngắn thời gian.
Trong thời gian đến thì với vai trò là cơ quan thường trực của tổ công tác đề án 06 của huyện.
Thì công an huyện sẽ tiếp tục tham mưu Ủy ban nhân dân huyện.
Nhân rộng cái mô hình khám chữa bệnh ra là 10 trên 10 xã của địa bàn huyện.
Nhằm là đưa cái tiện ích của đề án 06 kịp thời phục vụ cho nhân dân.
Cả về cái thời gian lẫn là tiền bạc.
Với đặc thù địa bàn miền núi.
Biên giới xa xôi.
Đời sống bà con đồng bào còn không ít khó khăn.
Hai mô hình mà công an huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam triển khai thực hiện.
Đã góp phần phục vụ tốt hơn cho người dân và doanh nghiệp.
Mang lại lợi ích thiết thực cho nhân dân.
Tháo gỡ không ít khó khăn vất vả của người dân.
Từ thời gian, tiền bạc, công sức đi lại.
Góp phần đưa đề án 06 đi vào thực tế cuộc sống.
Thưa quý vị, trong 3 ngày qua trên địa bàn các tỉnh miền núi phía Bắc.
Xảy ra mưa lớn trên diện rộng.
Gây lũ quét, sạt lở đất.
làm thiệt hại nặng về người và tài sản của nhân dân.
Và các công trình cơ sở hạ tầng khác.
Theo báo cáo từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Lai Châu.
Mưa lũ đã khiến 4 người chết, 3 người bị thương.
Ở xã Tả Mung, xã Khuê Non, huyện Than Uyên.
Làm ảnh hưởng 75 ngôi nhà của người dân.
Trong đó có 39 ngôi nhà ở huyện Nậm Nhùn.
Ngôi nhà tại huyện Than Uyên.
Ngôi nhà tại huyện Phong Thổ.
Số còn lại ở huyện Sìn Hồ.
Trên 3 hecta lúa chè bị sạt lở.
Vùi lấp hoàn toàn.
Mưa lũ cũng đã làm sụt lún, sạt lở.
Nhiều tuyến đường giao thông trên địa bàn tỉnh.
Với khối lượng khoảng 23.000 mét khối đất đá.
Khoảng 14 km đường giao thông bị ảnh hưởng.
Mưa lũ cũng đã làm sạt lở hư hỏng.
Công trình thủy lợi tại huyện Than Uyên.
Tại tỉnh Yên Bái, theo thống kê ban đầu.
Mưa lớn gây sạt lở đất đá.
Làm hai cháu nhỏ ở xã Khao Mang bị thiệt mạng.
Một người nghi mất tích ở xã Hồ Bốn.
Ngôi nhà bị hư hỏng.
Trôi sập hoàn toàn.
Gãy một cột điện 35 kV tại xã Hồ Bốn.
Trường tiểu học và trung học cơ sở.
Trạm y tế xã Hồ Bốn.
Bị thiệt hại về cơ sở vật chất.
Một số đoạn đường trên quốc lộ.
32 bị hư hỏng nặng.
Tại tỉnh Sơn La, một người dân trú tại xã.
Nà Lếch, huyện Triềng Lao, huyện Mường La.
Bị lũ cuốn trôi vào tối ngày năm tháng 8.
Đã tìm thấy thi thể.
Về tài sản, tại huyện Mường La có 8 ngôi nhà bị sập.
Ngôi nhà phải di rời khẩn cấp.
Do sạt lở đá lăn vào nhà.
Đại diện lãnh đạo các sở ngành.
Các địa phương đã xuống hiện trường.
Để chỉ đạo công tác ứng phó.
Khắc phục thiệt hại do thiên tai.
Đồng thời động viên thăm hỏi các hộ dân bị thiệt hại về người.
Để chủ động phòng ngừa ứng phó.
Với mọi tình huống thiên tai.
Bảo đảm an toàn tài sản tính mạng của nhân dân.
Trước và trong mùa mưa lũ.
Công an thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Phối hợp cùng các lực lượng.
Đã chủ động phân công cán bộ chiến sĩ.
Trang thiết bị sẵn sàng ứng phó.
Khi có sự cố về thiên tai xảy ra.
Tối ngày 4 ngày 5 tháng 8.
Trên địa bàn thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Xảy ra mưa lớn.
Khiến nhiều khu vực trên địa bàn bị ngập cục bộ.
Sạt lở đất đá gây ách tắc.
Chia cắt tạm thời.
Gây ảnh hưởng đến nhiều hộ dân tại địa phương.
Ngay sau khi xảy ra mưa lũ.
Công an thị xã Sapa phối hợp cùng các lực lượng.
Đã huy động lực lượng máy móc.
Kịp thời khắc phục hậu quả.
Phân luồng đảm bảo an toàn giao thông.
Cho các tuyến đường được lưu thông.
Trở lại nhanh nhất.
Thực hiện điện khẩn số.
ngày bốn tháng tám năm hai nghìn hai mươi ba
2023 của công an tỉnh.
Thì lãnh đạo công an thị xã.
Đã quán triệt triển khai.
Đến tất cả cán bộ chiến sĩ.
Trong đơn vị.
Nhất là công an các xã phường.
Yêu cầu công an các xã phường phối hợp.
Với chính quyền địa phương.
Kiểm tra, rà soát.
Những điểm nguy cơ.
Về sạt lở.
Để từ đó phối hợp với chính quyền.
Tuyên truyền vận động.
Người dân đi ra khỏi cái vực.
Nguy cơ cao.
Về sạt lở.
Để đảm bảo an toàn.
Cho người dân.
Cũng như tài sản của người dân.
Bên cạnh đó thì lãnh đạo công an thị xã.
Đã yêu cầu tăng cường.
Trực và ứng trực.
Để khi có sự cố.
Xảy ra thì có.
đó là một cái
Lực lượng để đảm bảo.
Tại khu đường Điện Biên Phủ.
Tổ 1, phường Sapa.
Mưa lớn kéo dài khoảng 2 giờ đồng hồ.
Đã khiến phía ta luy dương.
Bị sạt lở hàng chục khối đất đá xuống đường.
Gây ách tắc nguy hiểm.
Cho các phương tiện tham gia giao thông.
Do lượng đất đá lớn.
Kết hợp với hệ thống cống không tiêu thoát nước kịp.
Khiến cả tuyến đường dài gần 300 mét.
Bị ngập trong nước.
Nhiều nhà dân bị nước bùn đất.
Tràn vào nhà.
Gây hư hỏng nhiều tài sản có giá trị.
Trước đó vào đêm ngày 3 tháng 8.
Khu vực này cũng bị gần 20 khối đất đá.
Sạt xuống đường.
Để đảm bảo an toàn cho người dân.
Ngay trong đêm, lực lượng công an phối hợp với chính quyền địa phương.
Cùng các lực lượng khác.
Đã kịp thời có mặt phân luồng giao thông.
Tổ chức dọn dẹp san gạt đất đá trên mặt đường.
Các hộ dân cũng tham gia hỗ trợ.
Chính quyền địa phương khắc phục hậu quả.
Thực hiện vệ sinh dọn dẹp nhà cửa.
Khơi thông cống nước.
Sau khi được nhân dân thông báo.
Chúng tôi đã huy động toàn bộ.
Anh em đội trật tự.
Và nhân dân ở trên địa bàn các tổ dân phố.
Số 4, số 2 và số 1.
Cùng với cả đội trật tự.
Để tổ chức.
Thu gom các cái trạc thải.
Và bùn đất.
Sao mà đảm bảo cho cái việc đi lại.
Của du khách cũng như là.
các hộ dân phố để tổ chức thu gom các trạc thải và bùn đất
các hộ dân phố để tổ chức thu gom các trạc thải và bùn đất
Sạt lở, Ủy ban nhân dân phường Cầu Mây đã huy động các lực lượng tiến hành san gạt, múc bùn.

Đề xuất các đơn vị An Phú cũng như An Pha Nam hỗ trợ máy để xúc các đất sạt lở trên tuyến để đảm bảo.
Cũng trong đêm ngày 4 và 5 tháng 8.
Mưa lớn đã gây ra tình trạng ngập lụt cục bộ.
Tràn đất đá, bùn đất ra đường.
Tại các tuyến phố Nguyễn Chí Thanh, Thạch Sơn.
Chợ văn hóa.
Thuộc khu vực tổ 2, tổ 4 của phường Sapa.
Tại những khu vực này.
Lực lượng chức năng đã thực hiện cắm biển cảnh báo.
Chốt chặn, không cho người dân qua lại.
Để đảm bảo an toàn.
Trong khi đó tại tỉnh Lâm Đồng.
Mưa lớn kéo dài nhiều ngày qua.
Cũng đã gây ra tình trạng sụt lún nghiêm trọng.
Trên tuyến đường tránh phía Nam.
Qua phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc.
Tại hiện trường, sụt lún gây hư hỏng nền mặt đường.
Tuyên Tránh, thành phố Bảo Lộc.
Sụt lún làm đứt gãy tạo thành hố sâu hơn 1 mét.
Hết nền đường.
Dọc theo điểm sụt lún xuất hiện vết nứt khoảng 100 m.
Qua vườn cà phê của người dân.
Trong khi đó, chiều dài khu vực sụt lún khoảng 40 m.
Tạo thành những gợn sóng nguy hiểm trên mặt đường.
Tiềm ẩn nguy cơ tiếp tục xảy ra sụt lún.
Sau khi tiếp nhận, cơ quan chức năng đã khẩn trương khảo sát hiện trường.
Đánh giá nguyên nhân để sớm khắc phục.
Sửa chữa các vị trí hư hỏng và sạt lở.
Đồng thời tiến hành rà soát trên toàn tuyến đường tránh.
Xác định các vị trí có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Gây mất an toàn công trình.
Để có biện pháp ứng phó kịp thời.
Ngoài ra, mố cầu Minh Rồng và Nausri.
Cống ngang km số 13 + 400 trên đường tránh.
Cũng bị xói mòn nghiêm trọng.
Tiềm ẩn nguy cơ sạt lở, sụt lún trong thời gian tới.
Có ít nhất hai xe khách và nhiều tài xế xe đầu kéo.
Người Việt Nam đang bị mắc kẹt.
Tại đèo đất đường số 8 thuộc tỉnh Bô Ly Khăm Xây của Lào.
Sau vụ sạt lở nghiêm trọng xảy ra vào ngày 3 tháng 8 vừa qua.
Hiện trạm biên phòng cửa khẩu quốc tế.
Cầu Treo, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Đang nỗ lực phối hợp cùng các lực lượng chức năng nước Lào.
Hỗ trợ những người mắc kẹt.
Tìm kiếm người mất tích sau vụ sạt lở nghiêm trọng.
Tại đèo đất của Lào.
Hiện con số người Việt Nam thương vong chưa xác định được.
Có ít nhất hai xe khách chở người.
Và nhiều tài xế xe đầu kéo người Việt Nam.
Đang mắc kẹt tại Lào sau vụ sạt lở.
Số lượng người mắc kẹt ước tính lên đến hàng chục người.
Trước đó vào chiều tối ngày 3 tháng 8.
Mưa lớn kéo dài khiến khu vực đèo đất.
Thuộc tỉnh Bô Ly Khâm Xây của Lào.
Xuất hiện nhiều điểm sạt lở nghiêm trọng.
Một số xe đầu kéo container bị đất đá.
Cây cối vùi lấp.
Vị trí xảy ra sạt lở sâu trong nội địa của Lào.
Cách cửa khẩu quốc tế Cầu Treo khoảng 70-80 km.
Đây là con đường độc đạo từ Lào.
Về cửa khẩu Cầu Treo và ngược lại.
Tin an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Nẵng vừa ra lệnh giữ người.
Trong trường hợp khẩn cấp đối với Đỗ Thị Yến Ly.
Trú tại thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Vào khoảng tháng 4 năm 2000.
Đỗ Thị Yến Ly quen một tài xế xe Grab.
Để tiếp cận gia đình người này.
Ly đã lấy tên giả là Đỗ Yến Nhi.
Nói dối là đang sở hữu một công ty xe khách.
đến tháng chín năm hai nghìn hai mươi hai
Ly bất ngờ thông báo đã có thai.
Và người này tổ chức đám cưới.
Lúc này Ly đã thuê người đóng giả.
Cha mẹ và họ hàng nhà gái.
Với số tiền 100 triệu đồng.
Trong thời gian sinh sống cùng với gia đình nạn nhân.
Ly nhiều lần đưa các thông tin gian dối.
Dựng chuyện và đang cần thêm tiền.
Mua xe hoặc được bố mẹ mua cho căn nhà.
Giá 9 tỷ đồng.
Ở địa chỉ số 5 Đồng Chí 5.
Thành phố Đà Nẵng và cần tiền mua lô đất bên cạnh.
Nhưng thực tế nhà này là do Ly thuê.
Với giá 9 triệu đồng một tháng.
Tin tưởng vì vỏ bọc mang tên Đỗ Yến Nhi.
Quá hoàn hảo.
Gia đình nạn nhân đã nhiều lần cho Ly vay.
Và mượn tiền với tổng số tiền lên đến.
Hai tỷ 400 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Phú Thọ, gần 80 đối tượng tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Đã bị công an huyện Lâm Thao phát hiện.
Bắt giữ tại địa bàn xã Tứ Xã.
Trước đó, công an huyện Lâm Thao kiểm tra lán trại.
Của Trần Văn Sơn tại cánh đồng Ba Gò.
Thuộc khu 6 xã Tứ Xã.
Phát hiện hàng chục đối tượng đang tụ tập tham gia đánh bạc.
Dưới hình thức đá gà.
Công an huyện Lâm Thao đã bắt giữ được 50 đối tượng tại sới.
Xác minh truy xét triệu tập 25 đối tượng bỏ chạy.
Có liên quan.
Đây là sới bạc do Trần Văn Sơn đứng ra tổ chức.
Và thu tiền hồ 800.000 đồng một cặp.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Lâm Thao.
Đang củng cố hồ sơ, tiếp tục điều tra mở rộng.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.